Trong những năm gần đây, tình hình sản xuất nông nghiệp tại Đà Nẵng gặp không ít khó khăn do quá trình đô thị hóa khiến cho diện tích sản xuất ngày càng bị thu hẹp.
Tuy nhiên, nhờ thực hiện chủ trương chính sách mới, thành phố đã tạo điều kiện cho ngành nông nghiệp trên địa bàn phát triển.
Nhất là chuyển đổi các mô hình sản xuất theo hướng nông nghiệp đô thị ứng dụng công nghệ cao.
Hiện nay, thành phố đã quy hoạch, phê duyệt 7 vùng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với gần 500 hectare.
Tổ chức sản xuất và xây dựng 6 cánh đồng hữu cơ, diện tích 134 hectare, tổng diện tích gieo trồng lúa cả năm đạt hơn 5.200 hectare.
Năng suất lúa bình quân đạt từ 60 đến 62 tạ trên một hectare một năm.